Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở ban ngành và 24 quận huyện tiếp tục triển khai thực hiện các biện pháp.
Nhằm tăng cường tiết kiệm trong sử dụng điện, ổn định an ninh năng lượng.
Nhu cầu sử dụng điện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục tăng ở mức cao, trên 10% một năm.
Do vậy, việc sử dụng điện hiệu quả và tiết kiệm là giải pháp quan trọng cấp bách nhằm tiếp tục duy trì ổn định an ninh năng lượng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Công Thương phối hợp với Tổng công ty Điện lực thành phố giám sát chặt chẽ biểu đồ phụ tải điện của các khách hàng sử dụng điện.
Đề nghị các doanh nghiệp sử dụng điện trọng điểm bố trí thiết bị sử dụng điện hợp lý, giảm công suất vào giờ cao điểm.
Chuẩn bị tốt các nguồn phát điện độc lập để sẵn sàng đáp ứng nhu cầu sử dụng điện và ổn định sản xuất trong trường hợp xảy ra thiếu điện.
Thực hiện tiết kiệm ít nhất 10% chi phí điện trong các cơ quan nhà nước, đơn vị công lập.